Quý vị và các bạn đang theo dõi những thông tin cập nhật mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Quý vị và các bạn thân mến,
Sở Y tế tỉnh Quảng Nam vừa phát thông báo khẩn các địa điểm và mốc thời gian yêu cầu áp dụng các biện pháp y tế để phòng chống COVID-19.
Trong số này có hai nhà hàng, một quán karaoke, một thẩm mỹ trên địa bàn thành phố Tam Kỳ và huyện Núi Thành.
Chi tiết ra sao? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Cụ thể, những ai đến, ở, về chưa qua 14 ngày tại nhà hàng Nắng Garden, Beer Club và karaoke Dạ Thảo ở thị trấn Núi Thành, huyện Núi Thành.
Thực hiện khai báo y tế ở trung tâm y tế địa phương và thực hiện cách ly y tế tại nhà hoặc nơi lưu trú 14 ngày.
Kể từ ngày cuối cùng rời khỏi các địa điểm trên và lấy mẫu xét nghiệm.
Người đến, ở hoặc về thẩm mỹ Uyên Ly ở phường An Mỹ, thành phố Tam Kỳ kể từ ngày 2 tháng 11 và nhà hàng San hô Tam Kỳ.
Phường Phước Hòa, thành phố Tam Kỳ, kể từ ngày 1 tháng 11, thực hiện khai báo y tế tại trung tâm y tế địa phương để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Trước đó vào ngày 3 tháng 11, huyện Núi Thành phát hiện hai ca bệnh tại xã Tam Hiệp chưa rõ nguồn lây.
Qua truy vết, ngành y tế phát hiện hàng chục ca bệnh như đã nêu trên.
Trong đó, nhiều người có yếu tố dịch tễ liên quan đến quán Nắng Garden.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp trên địa bàn huyện Núi Thành, Phòng Giáo dục và Đào tạo đã cho trẻ mầm non, học sinh tiểu học.
Trung học cơ sở nghỉ học từ chiều bốn tháng mười một đến hết ngày bảy tháng mười một.
Trong khi đó vào sáng 4 tháng 11, ông Bùi Ngọc Ảnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam xác nhận tại địa phương.
Ghi nhận ba trường hợp mắc covid mười chín liên quan đến quán nắng garden.
Trong đó có một nữ nhân viên spa.
Trên đường Lê Lợi và hai người là quản lý, nhân viên của nhà hàng San Hô trên đường Bạch Đằng.
Qua truy vết, tại Tam Kỳ có tất cả 43 F1 và 320 F2.
Quảng Nam có 1 250 469 người có nhu cầu tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Theo kế hoạch của chính phủ, mục tiêu là đến quý I năm 2022 đạt trên 70% dân số được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Với lượng vaccine cần thiết tương đương để tiêm đủ hai mũi cho 70% dân số của tỉnh là khoảng 1.966.932 liều vaccine.
Tuy nhiên, tính đến hết ngày bảy tháng 10 năm 2021.
Quảng Nam mới được phân bổ 1 322 900 liều trên 1 966 932 liều kế hoạch.
Tính cả 165.600 liều chưa nhận, đạt 52,5 kế hoạch.
Kết quả, vaccine được phân bổ theo quyết định 1 322 900 liều.
Một chín trăm sáu mươi sáu 932 liều kế hoạch, đạt 67,2 kế hoạch.
Vaccine thực đã nhận 1 322 900 liều, 100% so với quyết định.
Số vaccine thực tế đã tiêm 919 741 mũi tiêm, 69,5% so với vaccine đã nhận.
Số người được tiêm 819 293 người tiêm, 65,5 số người cần tiêm.
Trong đó có 100 448 đối tượng đã tiêm đủ hai mũi.
Tương đương với 8,1 số người cần tiêm.
Người được tiêm vaccine Verocell và chưa ghi nhận phản ứng nặng sau tiêm chủng.
So với số liều vaccine được nhận đợt 11, năm huyện đã tiêm xong là Tiên Phước, Phú Ninh, Quế Sơn, Núi Thành, Nông Sơn.
Ba huyện tiêm chậm nhất là Tây Giang 60,3%, Nam Trà My 71,3% và Đông Giang 71,2%.
Hiện tại toàn tỉnh đang triển khai tiêm.
đợt mười một vaccine được tiêm
Vaccine Verocell với 500.000 liều, dự kiến hoàn thành đợt 11 vào ngày 31 tháng 10 năm 2021.
Đợt 12, vaccine Pfizer để trả mũi 2 và tiêm mới mũi 1 cho đối tượng trên 60 tuổi, bệnh nền đang ổn định, phụ nữ có thai.
Đợt 13, vaccine AstraZeneca để trả mũi 2 cho đối tượng đã tiêm mũi một.
Tổ chức kiểm tra 5 965 lượt phương tiện, tăng 639 lượt phương tiện, tiến hành đo thân nhiệt 5 720 trường hợp.
Tăng 169 trường hợp. Khai báo y tế 5.703 trường hợp, tăng 249 trường hợp. Trong đó có 3.617 người từ thành phố Đà Nẵng.
Còn lại là người từ các tỉnh thành phố khác.
Hướng dẫn thực hiện 1.373 tờ khai trên phần mềm quản lý di biến động người ra vào từ vùng dịch.
Điều tiết hướng dẫn 280 phương tiện, 385 người từ các tỉnh phía Nam trở về các tỉnh phía Bắc qua địa bàn tỉnh an toàn.
Trong đó đã phân loại, tổ chức khai báo y tế và giám sát.
điều tiết hướng dẫn hai trăm bốn mươi năm trường hợp về các địa phương của tỉnh quảng nam
Mới đây nhất, UBND huyện Bắc Trà My đã thiết lập chốt kiểm soát tại thôn 1 của xã Trà Giác, giáp Nam Trà My.
Nhằm kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện đến và về từ Nam Trà My.
Người dân qua chốt đều được yêu cầu khai báo y tế.
Trên địa bàn huyện Núi Thành, Phòng Giáo dục và Đào tạo yêu cầu thủ trưởng các đơn vị thông báo cho trẻ trong độ tuổi nhà trẻ.
mầm non, mẫu giáo, học sinh tiểu học, trung học cơ sở.
Nghỉ học từ chiều nay mùng 4 tháng 11 đến hết mùng 7 tháng mười.
Quán triệt cán bộ, giáo viên, nhân viên và học sinh thực hiện nghiêm túc quy định phòng chống dịch, nhất là 5K.
Khi học sinh trở lại trường, các đơn vị phải trang bị máy đo thân nhiệt, nước rửa tay, xà phòng sát khuẩn.
Và hướng dẫn học sinh thường xuyên rửa tay, giữ gìn vệ sinh thân thể, dọn vệ sinh phòng học, nơi ăn ở.
Khuyến khích học sinh tự trang bị bình, ly uống nước cá nhân.
Học sinh đeo khẩu trang bắt buộc từ nhà đến trường, từ trường về nhà và nơi công cộng.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh tại công văn số 7338 UBND KGVX ngày 18 tháng 10 năm 2021.
Về việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ trong phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Sở Thông tin và Truyền thông đã hướng dẫn triển khai tuyên truyền, vận động các tổ chức cá nhân trong toàn tỉnh.
Cài đặt và sử dụng ứng dụng pc covid, thực hiện khai báo y tế, khai báo di chuyển nội địa thông qua ứng dụng này.
Thống kê tình hình triển khai pc covid mười chín trên địa bàn tỉnh.
Tính đến 17 h ngày 1 tháng 11 năm 2021.
Thông tin tóm tắt.
Tổng số điểm cài đặt sử dụng pc covid toàn tỉnh 16.812.
Tổng số smartphone cài đặt sử dụng pc covid toàn tỉnh 88.900.
Những ngày này, tại bếp ăn của Ban Chỉ huy quân sự huyện Nam Trà My.
Luôn có các chị em phụ nữ huyện tham gia nấu hơn 100 suất ăn cho các lực lượng tuyến đầu chống dịch.
và người dân tại các khu cách ly tập trung.
Các chị cố gắng nấu những bữa ăn chất lượng.
Vừa đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm, vừa đảm bảo chế độ dinh dưỡng.
Những suất ăn nóng hổi như tiếp thêm sức mạnh cho lực lượng tuyến đầu.
Và cả người dân trong khu cách ly, khu phong tỏa để cùng nhau vượt qua đại dịch.
Chị Lê Thị Thúy, Phó Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện Nam Trà My cho biết.
Bên cạnh tuyên truyền cho người dân về thông tin của dịch bệnh covid mười chín.
Chị em hội viên phụ nữ tại 10 xã đã đẩy mạnh công tác vận động người dân.
Quyên góp rau củ quả để nấu ăn cho người dân tại các khu cách ly tập trung.
Tuy lực lượng mỏng, nhưng chúng tôi cũng đã chủ động phối hợp với các cơ quan liên quan.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ của mình.
Từ khi dịch bệnh COVID-19 xuất hiện trên địa bàn huyện.
Tại những điểm nóng về dịch luôn xuất hiện hình ảnh màu áo xanh tình nguyện.
Vượt qua những khó khăn, nguy cơ lây nhiễm, các đoàn viên thanh niên tham gia vào mọi công việc.
Từ trực khu cách ly, khu phong tỏa cho đến vận chuyển tiếp tế lương thực.
Tuy có vóc dáng khá nhỏ, nhưng cô giáo trẻ Trà Thị Thu, công tác tại trường phổ thông dân tộc bán chú.
Tiểu học Trà Tập, luôn đi tiên phong cho các chuyến vận chuyển.
Nhu yếu phẩm, trang bị, vật tư y tế đến cho người dân tại các khu cách ly tập trung.
Cô giáo Thu cho biết, chứng kiến người dân nơi mình đang công tác bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Bản thân cô không thể ngồi yên được.
Biết là tham gia các hoạt động tình nguyện trong lúc này có nguy cơ lây nhiễm covid mười chín khá cao.
Nhưng với sức trẻ, tôi muốn làm được thật nhiều việc.
Với mong muốn giúp bà con nhanh chóng vượt qua đại dịch, cô Thu chia sẻ.
Bà Nguyễn Thị Huệ, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện Nam Trà My cho hay.
Ngay khi dịch bùng phát trên địa bàn huyện, mặt trận và các hội đoàn thể đã nhanh chóng triển khai công việc.
Cụ thể cho từng lực lượng tham gia hỗ trợ phòng chống dịch như nấu ăn, tiếp nhận hàng cứu trợ, quyên góp rau củ quả.
Với tinh thần trách nhiệm rất cao, hội viên đoàn viên đều tích cực tham gia các hoạt động phòng chống dịch.
Để đảm bảo yêu cầu chống dịch lâu dài, chúng tôi đã vận động hội viên, đoàn viên đăng ký tham gia theo từng ngày.
Từng tuần, để khi cần là có lực lượng tham gia ngay. Những thông tin về tình hình dịch COVID-19 tại Quảng Nam sẽ luôn được chúng tôi cập nhật liên tục trong các bản tin và tin tức thời sự trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.